Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Hcm, dịp Tết Canh Tý năm 2020.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ dành khoản kinh phí gần 820 tỷ đồng để tặng tiền, tặng quà tới đông đảo.
Các đối tượng trên địa bàn thành phố để giúp cho bà con cùng vui đón Tết cổ truyền.
Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến dành khoảng 818 tỷ đồng từ ngân sách để chăm lo Tết cho các đối tượng chính sách.
Tăng khoảng 60 tỷ đồng so với Tết năm hai nghìn mười chín.
Các mức tặng tiền, tặng quà Tết Nguyên đán năm 2020 cơ bản giống như dịp Tết năm 2019.
Nhưng tăng số lượng người được hưởng.
Số tiền quà được chia làm nhiều mức khác nhau, tương ứng với từng nhóm đối tượng chính sách khác nhau.
Các mức giao động từ 1 đến 3,1 triệu đồng một suất, trong đó cao nhất là mức 3,1 triệu đồng một suất.
Dành cho 537 mẹ Việt Nam anh hùng còn sống, thương binh nặng hạng đặc biệt.
Người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học suy giảm 8.